Thưa quý vị, ngày 18 tháng 9 năm 2022, Công an thành phố Cao Lãnh tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Đoàn sinh năm 1995, ngụ tại huyện Cao Lãnh, Nguyễn Minh Tiến sinh năm 1995.
Trần Quốc Việt sinh năm 2003 và Thái Văn Thành sinh năm 2001.
Cùng ngụ tại thành phố Cao Lãnh về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào lúc 6 giờ ngày 14 tháng 9, một người dân trình báo mất trộm tài sản.
Tại nơi cư trú thuộc khóm 1 phường 2 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Tài sản bị mất trộm gồm 200 triệu đồng tiền mặt, vàng, nhẫn và kiềng.
Trị giá khoảng 40 triệu đồng và một điện thoại di động.
Qua truy xét nhanh, ngày 17 tháng 9, công an thành phố Cao Lãnh phối hợp với đơn vị.
Nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Tháp và công an tp hcm bắt khẩn cấp.
Đoàn Việt Tiến đang lẫn trốn tại một chung cư thuộc phường 13 quận 4 tp hcm.
Còn Thái Văn Thành bị bắt giữ tại phường 2 thành phố Cao Lãnh.
Bước đầu công an thành phố Cao Lãnh đã thu hồi tài sản gồm 21 triệu đồng.
Một lắc và một miếng vàng. Được biết các đối tượng này đều nghiện ma túy.
Vụ việc đang được công an thành phố Cao Lãnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang vừa tiến hành làm việc với bốn đối tượng.
Về hành vi cho vay nặng lãi gồm Nguyễn Văn Linh sinh năm 1989, Nguyễn Văn Đạo sinh năm 1995.
Lê Văn Thái sinh năm 1989, cùng ngụ tại xã Thanh Quang, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Và Nguyễn Văn Vĩnh sinh năm 1993, ngụ tại xã Quảng Tín, huyện Đắk Rờ Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Công an thị xã Cai Lậy tiến hành kiểm tra hành chính một nhà trọ thuộc khu phố 3 phường 1.
Tại hai phòng do Linh và Vĩnh thuê, lực lượng đã tạm giữ một túi da.
Bên trong có một hộ khẩu, một hộ chiếu của Lê Văn Thái, một quyển sổ.
Hai điện thoại di động, một xe mô tô, Linh và Vĩnh khai nhận thực hiện hành vi cho vay lãi nặng.
Cùng với Nguyễn Văn Đạo và Lê Văn Thái.
Bốn đối tượng được đưa về công an thị xã Cai Lậy làm việc.
Bước đầu các đối tượng thừa nhận từ đầu năm 2022 đến nay.
Đã cho 37 người ở thị xã Cai Lậy, huyện Cai Lậy và huyện Châu Thành vay.
Với số tiền từ 2 triệu đồng đến 100 triệu đồng với lãi suất từ 15 đến 20% một tháng.
Hiện công an thị xã Cai Lệ đang lập hồ sơ vụ việc và tiếp tục xác minh điều tra.
Ai là nạn nhân của các đối tượng đề nghị liên hệ công an thị xã Cai Lậy.
Để cung cấp thêm thông tin để xử lý đối tượng theo quy định.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh phối hợp cùng với công an huyện Càng Long.
Vừa tiến hành tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Lê Văn Giang, 34 tuổi, ngụ tại ấp Lo Co A.
Xã An Trường A, huyện Càng Long về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra, trước đó Giang mua một khẩu súng ngắn thân màu đen.
Và 5 viên đạn kim loại màu vàng từ Trần Hữu Thắng, 51 tuổi.
ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long với giá 5 triệu đồng.
Đến tháng 5 năm 2022, Giang cho rằng súng bắn không nổ nên trong lúc nhậu.
Giang đã lấy khẩu súng và 5 viên đạn trên đưa cho Nguyễn Trọng Tính, 35 tuổi.
Ngụ khóm 3 thị trấn Càng Long, kêu đem trả cho Thắng rồi lấy lại số tiền 5 triệu đồng.
Và hứa cho Tính 2 triệu đồng. Sau đó Tính lấy khẩu súng còn 5 viên đạn.
Đi tìm Thắng nhưng không gặp. Trên đường đi đến địa điểm thuộc khóm 6.
Thị trấn Càng Long thì bị lực lượng công an phát hiện lập biên bản và tạm giữ tang vật.
Lực lượng chức năng tiến hành giám định khẩu súng và 5 viên đạn trên được chế tạo thủ công.
Có tính năng tác dụng như vũ khí quân dụng, súng còn bắn được đạn nổ.
Được biết trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Trà Vinh cũng đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Trọng Tính về hành vi tàng trữ trái phép.
Vũ khí quân dụng và Trần Hữu Thắng về hành vi mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Hiện vụ việc, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh tiếp tục xác minh điều tra làm rõ.
Xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với phía Campuchia.
Xác minh thông tin hàng chục lao động người Việt Nam đã phải tháo chạy khỏi một sòng bạc.
Gần cửa khẩu Ba Vẹt, tỉnh Sa Vây Riêng, đối diện với cửa khẩu quốc tế Mộc Bài.
Vào chiều ngày 17 tháng 9, 60 người Việt Nam là lao động trong một sòng bạc ở tỉnh Svay Rieng.
Đã nhân lúc trời mưa tháo chạy khỏi nơi làm việc.
56 người chạy thoát, 4 người bị bắt giữ trái phép trở lại.
Những người Việt Nam chạy thoát đã được tập trung tại khu vực cửa khẩu Ba Vẹt.
Ubnd tỉnh Tây Ninh đang phối hợp với lực lượng chức năng Campuchia.
Để nắm tình hình vụ việc.
Những trường hợp nào là công dân Việt Nam sẽ được bảo hộ, hỗ trợ nhập cảnh về nước theo quy định.
Ngay sau khi nhận được thông tin.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia đã chủ động nhanh chóng liên hệ với các cơ quan chức năng của Campuchia.
Để tìm hiểu vụ việc, tiến hành công tác xác minh nhân thân.
Làm thủ tục để tiếp nhận và đưa người về nước.
Đồng thời đề nghị phía Campuchia can thiệp giải cứu những người còn lại.
Đến cuối giờ chiều cùng ngày, cảnh sát Campuchia đã yêu cầu công ty giao nộp thêm 11 công dân Việt Nam.
Nâng tổng số liên quan tới vụ việc lên 67 người.
Và theo Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia cho biết.
Hiện các công dân đang được cảnh sát Campuchia bảo vệ và lấy lời khai.
Đại sứ quán và Bộ đội Biên phòng Việt Nam đang phối hợp với Cục lãnh sự.
Bộ Ngoại giao, các cơ quan chức năng Campuchia để đưa công dân về nước trong thời gian sớm nhất.
Bộ Ngoại giao cũng đã chỉ đạo đại sứ quán đảm bảo đầy đủ điều kiện sinh hoạt cho công dân.
Trong quá trình đợi làm thủ tục về nước.
Và tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại.
Ra soát khả năng còn công dân Việt Nam tại cơ sở trên.
Yêu cầu điều tra nguyên nhân và xử lý vụ việc, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của công dân Việt Nam.
Và trong trường hợp công dân cần hỗ trợ, đề nghị liên hệ với các cơ quan chức năng của Bộ Ngoại giao.
Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia theo số điện thoại như sau.
Tổng lãnh sự quán tại Sihanoukville theo số điện thoại +855-349 34039.
Hoặc tổng đài bảo hộ công dân.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Ubnd tỉnh Bình Định có quyết định thành lập tổ công tác điều tra sự cố công trình xây dựng.
Tại công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Savi Seafoods Việt Nam.
Tại khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn.
Tổ công tác điều tra gồm 11 thành viên do ông Phan Viết Hùng.
Phó trưởng ban quản lý khu kinh tế.
Tỉnh Bình Định làm tổ trưởng. Tổ công tác có trách nhiệm xem xét điều tra nguyên nhân gây sự cố sập công trình xây dựng.
Tại dự án nhà máy chế biến thực phẩm do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Savic Foods Việt Nam.
Làm chủ đầu tư trong khu công nghiệp Nhân Hòa và đề xuất giải quyết sự cố theo đúng quy định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào khoảng 16 h 30 phút ngày 15 tháng 9.
Trong lúc thi công dự án nhà máy chế biến thực phẩm.
Công ty Savi Seafoods Việt Nam trong khu công nghiệp Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Bức tường của công trình bất ngờ đổ sập làm 5 người chết và 6 người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định cũng đã quyết định khởi tố vụ án để điều tra.
Theo lãnh đạo Công an tỉnh Bình Định, việc xây dựng không đúng theo thiết kế.
Thiết kế yêu cầu đổ dầm xong hết thì mới xây tường, thế nhưng các dầm chưa được liên kết đã xây tường.
Và đây là nguyên nhân chính dẫn đến sập tường khi có sự cố.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự.
Tại tỉnh Lạng Sơn.
Chỉ vì mâu thuẫn trong cuộc nhậu gây thương tích dẫn đến án mạng nghiêm trọng khiến cho hai người thương vong.
Sự việc xảy ra tại xóm Đồng Giản, thôn Đồng Liên, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng.
Trước đó, Nông Văn Cường cùng với Triệu Văn Thịnh và Nguyễn Văn Tình là hàng xóm cùng thôn rủ nhau uống rượu.
Trong lúc say rượu, Cường và Thịnh có xảy ra mâu thuẫn cãi vã nên Cường đã bỏ về nhà.
Vào khoảng một tiếng sau trên đường về, Thịnh và Tình đã gặp Cường, hai bên tiếp tục xảy ra xô xát.
Sau đó Cường chạy về nhà lấy một con dao quắm chém liên tiếp vào vùng đầu của Thịnh và Tình.
Hậu quả Nguyễn Văn Tỉnh tử vong sau khi đi cấp cứu, còn Triệu Văn Thịnh đã bị thương nặng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Nai vừa bất ngờ đột kích kiểm tra quán LV Cup.
Ở khu Phước Hải, thị trấn Long Thành, huyện Long Thành đã phát hiện hai vụ, ba đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và có hàng chục khách dương tính với chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có khoảng 185 người đang tụ tập vui chơi trong tiếng nhạc lớn.
Trong đó có nhiều người có biểu hiện phê ma túy.
Phát hiện lực lượng công an, nhiều đối tượng đã bỏ chạy nhưng đã bị lực lượng chức năng kịp thời bắt giữ.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã bắt quả tang ba đối tượng đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 4 gói ma túy đá, 9 bình khí bóng cười, 27 bình hút xì xa.
chín mươi ba thuốc lá không bị bỏ chạy
Lá không có hóa đơn chứng tử.
Và ngay sau đó, các đối tượng và tăng vật đã được đưa về trụ sở công an huyện Long Thành để làm việc.
Qua kiểm tra nhanh ma túy, 180 người đã phát hiện có 52 người dương tính với chất ma túy này.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước liên tục xảy ra các vụ cháy cơ sở kinh doanh karaoke.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Vấn đề đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở này.
Đang được người dân đặc biệt quan tâm.
Và trước thực trạng cháy nổ diễn biến phức tạp.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành đợt tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Một buổi kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy của đoàn kiểm tra liên ngành.
Tại cơ sở karaoke New City đóng trên địa bàn phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Qua kiểm tra cho thấy, cơ sở này đã trang bị đầy đủ phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Như hệ thống báo cháy tự động, hệ thống chữa cháy bằng nước, bình chữa cháy.
Hệ thống chiếu sáng sự cố, đèn chỉ dẫn thoát nạn.
Cơ sở cũng có lối thoát nạn bằng cầu thang bộ trong nhà.
Và một lối thoát nạn dự phòng ở tầng thượng.
Đa số các phương tiện phòng cháy chữa cháy đều hoạt động tốt.
Lối thoát nạn thông thoáng, không có các vật dụng cản trở đường thoát nạn.
Cơ sở đã nhận thức được cái mối nguy hiểm của cái phòng cháy và chữa cháy.
Ngay từ ban đầu xây dựng cơ sở thì cơ sở đã đầu tư về mặt cơ bản, hệ thống phòng cháy chữa cháy là rất là cơ bản.
Từ tự động và báo cháy và có các phương án để xử lý khi mà cháy nổ xảy ra.
Hôm nay thì có hai cái nhắc nhở, một là cái đèn thoát hiểm ở trên tầng thượng là treo sai vị trí.
Cái thứ hai là cái cầu thang thoát hiểm ra bên ngoài.
Tầng thượng thì thiết kế là chưa được đảm bảo.
Thì sau đợt này, thời gian gần nhất là cơ sở sẽ thay đổi làm sao cho nó phù hợp với cái yêu cầu của bên phòng cháy chữa cháy.
Thống kê trên địa bàn thành phố Nha Trang, hiện có hơn 40 cơ sở kinh doanh karaoke.
Qua đợt tổng kiểm tra này, đa số các chủ cơ sở karaoke đã có ý thức hơn trong việc chấp hành các điều kiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Từ đó đã có sự quan tâm, đầu tư trang bị đầy đủ các trang thiết bị, phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó, một số cơ sở vẫn còn những điểm tồn tại như chưa kịp thời kiểm tra, bảo dưỡng định kỳ các phương tiện phòng cháy chữa cháy, dẫn đến phương tiện hư hỏng, không hoạt động.
Việc lắp đặt cầu thang thoát nạn chưa đảm bảo an toàn, chưa có sự quan tâm đến việc xây dựng đội phòng cháy chữa cháy cơ sở do đội ngũ nhân viên thường xuyên thay đổi.
Công an Nha Trang đã tiến hành lập biên bản, xử phạt hành chính đối với những lỗi vi phạm của các cơ sở, đồng thời tuyên truyền, nhắc nhở cơ sở khắc phục đảm bảo an toàn trong quá trình hoạt động. Công tác kiểm tra, bảo trì bảo dưỡng và tất cả các phương tiện phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ đối với cơ sở là phải thực hiện thường xuyên liên tục. Cái công tác phòng

việc lắp đặt cầu thang thoát nạn chưa đảm bảo an toàn chưa có sự quan tâm đến việc xây dựng đội phòng cháy chữa cháy cơ sở do đội ngũ nhân viên thường xuyên thay đổi
Doanh mới đảm bảo an toàn, bền vững. Hôm nay, công ty cổ phần tập đoàn đầu tư địa ốc Nova, Novaland đã đón nhận huân chương lao động hạng nhì do Chủ tịch nước trao tặng vì những nỗ lực đóng góp cho cộng đồng xã hội, đặc biệt là tham gia phòng chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các tỉnh thành trong những năm qua.
Novaland đã đồng hành với nhà nước, chính phủ, ban ngành, hiệp hội trong nhiều hoạt động về giáo dục, sức khỏe, an sinh xã hội và hỗ trợ cộng đồng với số tiền hơn 1.000 tỷ đồng trong những năm qua.
Riêng năm 2021, Novaland nói riêng cùng tập đoàn.
Nova nói chung đã thực hiện nhiều chương trình xã hội như đóng góp vào quỹ vaccine phòng chống Covid-19, trao tặng xe cấp cứu và các trang thiết bị y tế chuyên dụng.
Thần tốc xây dựng hoàn thành những khu cách ly tập trung, bệnh viện dã chiến thu dung, trung tâm hồi sức tích cực người bệnh Covid-19, khởi tạo chương trình siêu thị không đồng mang thực phẩm đến những hoàn cảnh khó khăn.
Buổi đón nhận huân chương lao động hạng nhì của Novaland cũng tổ chức song song với buổi lễ kỷ niệm 30 năm thành lập của Nova Group.
Trong khuôn khổ của sự kiện, Nova Group cam kết đồng hành cùng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh và Hội Chữ thập đỏ Việt Nam trong thời gian tới.
Thông qua quỹ vì biển đảo quê hương, quỹ vì người nghèo trong giai đoạn 2022-2026, chương trình an toàn cho ngư dân nghèo khó khăn trong giai đoạn 2022 đến 2023 với ngân sách 13 tỷ đồng.
Thưa quý vị, trong 4 ngày nghỉ lễ vừa qua, trạm thu phí tuyến quốc lộ 50.
Đã thực hiện xả trạm gần 30 lần. Hiện nay tuyến quốc lộ 51 đang xảy ra ùn tắc vào cả những ngày thường, nhất là vào các ngày cuối tuần.
Vì sao tình trạng kẹt xe tại đây lại diễn ra thường xuyên như vậy? Phóng sự sau đây sẽ phần nào là lời giải thích cho câu hỏi này. Nó ùn tắc dữ lắm anh ơi, cuối tuần đầu tuần thì cũng kẹt hết trơn, cuối tuần thì nó kẹt từ ở Sài Gòn xuống Vũng Tàu, còn đầu tuần nó kẹt từ ở Vũng Tàu về.
Tất cả ngã ba ngã tư kẹt hết. 3-4 năm trước thì không có tăng gì đâu. Bây giờ cách đây khoảng chừng hơn năm nay thôi là tốc độ xe nó nhiều hơn, nó tăng hơn. Ngày mình chạy ví dụ là 10 tiếng hay đi, 8 tiếng, 10 tiếng đi. Nhưng mà khi mà kẹt xe là một ngày mình chạy hơn, có khi 15 tiếng, 16 tiếng. Nó ảnh hưởng tới sức khỏe của mình, mình ngồi lâu. Tuyến quốc lộ 51 có chiều dài 100 km, nối từ Biên Hòa, Đồng Nai đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Đường được thiết kế và đi vào sử dụng từ năm 2009 theo thiết kế 8 làn xe, gồm 6 làn ô tô và 2 làn xe máy.
Công suất khai thác và phục vụ là 12.000 lượt xe mỗi ngày đêm.
Theo thống kê của công ty cổ phần đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu, hiện mỗi ngày, quốc lộ 51 đang có gần 40.000 lượt phương tiện qua lại.
Trong đó xe đầu kéo container và xe tải nặng chiếm số lượng lớn. Vì vậy quốc lộ 51 không chỉ quá tải mà còn bị xuống cấp trầm trọng.
Nhà đầu tư cũng như là chủ động phối hợp với các cơ quan có liên quan để điều tiết giao thông, điều chỉnh đèn tín hiệu giao thông.
Phân làn, phân luồng, cử cán bộ túc trực để giải tỏa cái áp lực căn cơ lâu dài là cần cấp thiết, cấp bách.
Phải đầu tư ngay và đưa vào khai thác cái tuyến đường thay thế để chia sẻ cái lưu lượng xe trên quốc lộ 51.
Quốc lộ 51 không chỉ là tuyến kết nối thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mà còn là tuyến kết nối du lịch, kinh tế, logistics của khu vực phía Đông Nam Bộ.
Do đó, các phương tiện vận chuyển hàng hóa và hành khách tại đây đã tăng hơn 300%.
So với công suất thiết kế ban đầu đang là nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng ủng tắc xảy ra.
Mặc dù công tác phối hợp tổ chức phân làng, điều tiết và cả xã trạm được các sở ngành chức năng và các đơn vị thường xuyên thực hiện.
Nhưng chưa thể là giải pháp căn cơ.
Vào các khung giờ cao điểm, các chốt nút giao giao nhau, các đường tránh, các tuyến đường trọng điểm.
Thì đều có một cái tổ cảnh sát giao thông đứng đó để điều tiết giao thông.
Và vào các ngày thứ Bảy, Chủ nhật cuối tuần là hầu như là tăng cường lực lượng 100% quân số.
Vào những ngày cuối tuần là không có ngày nghỉ để ra để tăng cường hết toàn tuyến để đảm bảo lưu thông được thông suốt.
Thông qua đây thì cũng đề xuất là cái đường cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu là sớm thi công được thiện để hoàn thành.
Để đưa vào khai thác sử dụng để cho giảm cái áp lực trên tuyến quốc lộ 51.
Tình trạng ủng tắc giao thông kéo dài xảy ra còn làm ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng hoạt động giao thương.
Và chất lượng lái xe, dẫn đến nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Mong cơ quan chức năng này tìm giải pháp này cho đỡ kẹt xe để tài xế với doanh nghiệp cũng được ấy nữa.
Chứ hao hụt sức khỏe tài xế rồi thêm dầu cộ nữa, rồi ra doanh nghiệp cũng phải chịu.
Để chia sẻ bớt áp lực cho tuyến quốc lộ 51, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có dự án xây dựng tuyến cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu.
Dự kiến đưa vào sử dụng từ năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên dù đã quá 2 năm, nhưng đến nay dự án vẫn còn chưa được triển khai.
Trước hàng loạt bất cập tồn tại ở tuyến quốc lộ 51, không chỉ các lái xe doanh nghiệp.
Mà các đơn vị chức năng làm nhiệm vụ quản lý vận hành và thực hiện đảm bảo trực tự an toàn giao thông tại đây.
Mong muốn đề nghị sớm đưa vào khởi công tuyến cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu để tình trạng này được khắc phục.
Những ngày qua, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các địa phương ở tỉnh Lâm Đồng.
Đã đến từng nhà dân để tuyên truyền lắp đặt thí điểm thiết bị chữa cháy theo mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy, điểm chữa cháy công cộng với phương châm là phòng ngừa là chính.
Mô hình này nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Công tác chữa cháy sẽ có hiệu quả trong thời điểm vàng là không quá 5 phút kể từ khi vụ cháy xảy ra.
Nếu lực lượng tại chỗ có thể xử lý và dập tắt kịp thời.
Thì có thể kéo giảm thiệt hại về người và tài sản xuống mức thấp nhất.
Đây cũng là lực lượng có thể tiếp cận đám cháy nhanh nhất với quyết tâm triển khai hiệu quả hai mô hình.
Tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã triển khai đến công an 12 huyện thành phố.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân địa phương triển khai thực hiện.
Đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh đã xây dựng được 51 tổ liên gia an toàn về phòng cháy cháy và 46 điểm chữa cháy công cộng.
Theo đó, mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy tại các tổ dân phố.
Nhằm phát huy tính chủ động, tương trợ nhau giữa các gia đình trong một khu dân cư.
Thực hiện hiệu quả phương châm bốn tại chỗ.
Thông qua mô hình, tất cả người dân ở hộ gia đình, khu dân cư, các cơ sở trên địa bàn.
Đều được hướng dẫn tuyên truyền về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ký cam kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và triển khai xây dựng lối thoát nạn thứ hai.
Lối thoát nạn thứ hai có thể là lên tầng trên, qua nhà bên cạnh, qua ban công.
Thoát lên mái nhà hoặc thoát bằng thang dây, cửa phụ.
Phù hợp đặc điểm của từng hộ dân từng khu phố.
Cảnh sát đã đến tận nhà để lắp đặt các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và hướng dẫn bà con sử dụng.
Mỗi nhà sẽ được trang bị chuông báo cháy để khi có sự cố thì bấm vào chuông.
Để cả khu phố biết và hỗ trợ lẫn nhau.
Chúng tôi đã qua nghiên cứu tham khảo trên địa bàn phường.
Thì chúng tôi đã lắp đặt được 10 cái điểm gọi là chữa cháy cộng đồng.
Chúng tôi trang bị bình chữa cháy, búa cũng như là xà beng.
Để có thể là khi cháy xảy ra thì nhân dân trên địa bàn có thể lấy và sử dụng.
Trước tình hình cháy nổ ở các địa phương trên cả nước.
Thì việc triển khai mô hình tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Là một việc làm rất kịp thời và cần thiết.
Hy vọng rằng với những cách làm hay.
Mô hình mới này sẽ góp phần tích cực.
Vào công tác phòng ngừa cũng như chữa cháy có hiệu quả.
Mỗi khi có sự cố xảy ra.
Hạn chế đến mức thấp nhất những thiệt hại về tính mạng.
Sức khỏe của con người cũng như tài sản trong thời gian tới.